Ngày 21 tháng 9 tại Bộ Y tế, Thanh tra Chính phủ đã công bố quyết định về việc thanh tra trách nhiệm của Bộ Y tế.
Và các đơn vị trực thuộc liên quan trong việc thực hiện quy định về tự chủ theo các nghị định 43 năm 2000.
Nghị định 16 năm 2015 của Chính phủ.
Việc quản lý đầu tư xây dựng hai bệnh viện trọng điểm theo đề án 125 gồm.
Bệnh viện Nhi đồng Tp Hcm và Bệnh viện 175 Bộ Quốc phòng, Viện Chấn thương Chỉnh hình.
Danh sách các đơn vị thanh tra ngoài hai bệnh viện trọng điểm theo đề án 125 còn các đơn vị gồm.
Bệnh viện Trung ương Cần Thơ, Đại học Y Hà Nội, Đại học Y Dược Tp Hcm, Đại học Y Dược Cần Thơ và Sở Y tế Tp Hcm.
Thời kỳ thanh tra là từ năm 2013 đến năm 2016, khi cần thiết có thể xem xét trước hoặc sau thời kỳ trên.
Thời hạn thanh tra là 70 ngày làm việc thực tế, không kể ngày nghỉ, ngày lễ, kể từ ngày công bố quyết định thanh tra.
Đoàn thanh tra gồm 13 thành viên do ông Phan Thăng Long, thanh tra viên cao cấp, Phó vụ trưởng vụ 3, Thanh tra Chính phủ làm trưởng đoàn.